Từ thực tế diễn biến dịch bệnh COVID-19 cho thấy, người cao tuổi là đối tượng dễ bị tấn công và gục ngã.
Khi mắc phải bệnh COVID-19 do hệ miễn dịch của họ đã suy yếu và đa số người cao tuổi mắc các bệnh lý mãn tính kèm theo.
Sau đây là những khuyến cáo hữu ích giúp giảm bớt nguy cơ lây nhiễm các bệnh lý đường hô hấp ở đối tượng này.
Điều đầu tiên, người cao tuổi cần phải nâng cao thể trạng, bao gồm điều trị đúng, đủ và hiệu quả các bệnh lý nền đang mắc.
Người cao tuổi rất cần ăn đủ chất, uống đủ nước cho cơ thể hàng ngày, ít nhất từ 1,5 đến 2 lít, không nên uống nhiều nước vào buổi tối trước khi đi ngủ.
Người cao tuổi cũng nên hạn chế đi ra ngoài khi thời tiết quá khắc nghiệt, quá lạnh hoặc quá nóng, khi thời tiết thay đổi, khi có dịch bệnh đang lưu hành.
Đặc biệt là những người có thể trạng yếu, có nhiều bệnh lý nền hoặc có bệnh lý nền chưa được điều trị ổn định.
Trong trường hợp có vấn đề về sức khỏe, nếu nhẹ có thể tự chăm sóc tại nhà dưới sự hướng dẫn của nhân viên y tế xã phường, trường hợp thực sự cần thiết mới nên tới các cơ sở y tế.
Môi trường sinh hoạt của người cao tuổi nên được thông thoáng, không khí nên được trao đổi, thường xuyên mở cửa sổ, tuy nhiên cũng cần tránh gió lùa trực tiếp.
Nếu có việc cần thiết phải ra ngoài, người cao tuổi nên tránh nơi tập trung đông người ở không gian hẹp, nên sử dụng khẩu trang giấy khô, nước sát khuẩn nhanh để vệ sinh tay thường xuyên.